Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đã tổ chức kỳ họp lần thứ 15, kỳ họp bất thường.
Nhằm bãi nhiệm chức danh Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện đối với ông Lưu Văn Thanh.
Ông Thanh do không chấp hành chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Và có ứng xử không phù hợp khi giao tiếp với tổ kiểm tra phòng chống dịch COVID-19 trên tuyến quốc lộ 13.
Đoạn qua thị xã Bình Long.
Các đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản đã bỏ phiếu bãi nhiệm Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện khóa 11, nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Lưu Văn Thanh.
Với kết quả 25 trên 27 phiếu tán thành.